Xin chào quý vị và các bạn.
Hồi sáng nay, vị trí tâm bão số 4 cách Hồng Kông, Trung Quốc khoảng 100 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Trong vòng 2 đến 3 ngày tới, bão sẽ di chuyển hướng về phía đảo Hải Nam, Trung Quốc với cường độ giảm dần.
Chuyển sang đất liền, sang ngày mai ở khu vực phía Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa.
Ngày có nắng gia tăng hơn với nhiệt độ cao nhất trong ngày là 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ khoảng ngày mùng 10 trở đi, áp cao lục địa sẽ tăng cường.
Nhiệt độ tiếp tục giảm thêm từ 2 cho đến 4 độ trong ngày mùng 10 và ngày 11.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, ngày mai nắng gia tăng hơn nhưng vẫn ở ngưỡng mát mẻ với nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, thời tiết phổ biến khô ráo, xe lạnh về đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ giảm dần, lần lượt giảm 1 đến 3 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với các tỉnh miền Trung trong 3 ngày tới, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mưa giảm xuống diện giải rác, chỉ cục bộ có mưa vừa mưa to trong ngày mai.
Với nhiệt độ cao nhất là 29 cho đến 32 độ, sau đó giảm chậm mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Trong khi đó khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận phổ biến có mưa rải rác.
Riêng tại phần phía nam khu vực, cục bộ có mưa vừa mưa to, tập trung vào chiều và tối.
Nhiệt độ ổn định và không quá mức là 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên chủ yếu chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to, thời gian mưa tập trung vào chiều và tối.
Ban ngày mưa gián đoạn, xen kẽ có lúc trời nắng với nhiệt độ cao nhất không quá 31 độ.
Nam Bộ có thời tiết ngày nắng gián đoạn với cường độ không mạnh, cục bộ có mưa vừa mưa to, tập trung vào chiều và tối.
Mức nhiệt trưa chiều mai vào khoảng 31 cho đến 34 độ, sau đó giảm nhẹ một độ trong ngày mùng 10 và 11.